Thưa quý vị, sau nhiều nỗ lực trung gian của Qatar, Ai Cập và Mỹ, chính quyền Israel và lực lượng Hamas ngày hôm qua đã nhất trí gia hạn lệnh ngừng bắn tại dải Gaza thêm 2 ngày, tức đến sáng ngày 30 tháng 11 theo giờ địa phương, với một số điều kiện về trao đổi con tin và tù nhân.
Trong thời gian gia hạn ngừng bắn, hai bên sẽ tiếp tục thực hiện việc trao đổi con tin và tù nhân với cơ chế và điều kiện tương tự như trong giai đoạn ngừng bắn 4 ngày qua.
Cụ thể, Hamas sẽ phóng thích thêm 20 con tin mà lực lượng này bắt giữ trong cuộc tấn công vào miền nam Israel hôm 7 tháng 10, ngoài số 50 con tin cam kết phóng thích theo thỏa thuận ban đầu.
Trong khi đó, Israel sẽ trả tự do cho 60 tù nhân Palestine, chủ yếu là phụ nữ và trẻ vị thành niên, bên cạnh số 150 tù nhân cam kết phóng thích theo thỏa thuận gốc.
Nhiều quốc gia và tổ chức quốc tế đã lập tức lên tiếng hoan nghênh việc đạt được thỏa thuận gia hạn ngừng bắn tại Gaza, coi đây là bước đi cần thiết để hạn chế thương vong đối với dân thường.
Đồng thời mở ra cơ hội đàm phán tiến tới một lệnh ngừng bắn lâu dài.
Kể từ hôm 24 tháng 11 đến nay, hàng chục người Palestine, Israel và công dân nước ngoài đã được trả tự do.
Trong đó, các con tin người Israel được giải thoát trong đợt mới nhất vào tối qua đã đến bệnh viện Ichilov ở Tel Aviv để đoàn tụ với gia đình.
Các con tin sẽ được điều trị và đánh giá tại bệnh viện trong vài ngày, tùy thuộc vào tình trạng mỗi người.
Các tài xế xe tải và nông dân Ba Lan ngày hôm qua bắt đầu phong tỏa hoàn toàn cửa.
Khẩu Medyka, cửa khẩu thứ tư trong số những cửa khẩu biên giới tấp nập nhất của Ukraine. Kéo dài cuộc biểu tình khiến hơn 1.000 xe tải mắc kẹt trong nhiều ngày.
Cuộc biểu tình bắt đầu từ hôm 6 tháng 11 trong bối cảnh các tài xế xe tải Ba Lan cho rằng họ chịu thua thiệt khi các công ty của Ukraine cung cấp dịch vụ rẻ hơn.
Và đang vận chuyển hàng hóa trong toàn Liên minh châu EU, chứ không chỉ giữa Ukraine và EU.
Các tài xế yêu cầu EU áp dụng lại hệ thống cấp phép cho tài xế xe tải Ukraine vào khối và cho tài xế xe tải EU vào Ukraine, trừ các chuyến hàng viện trợ nhân đạo và vật tư quân sự.
Hệ thống này đã được EU dỡ bỏ sau khi xung đột giữa Nga và Ukraine bùng phát vào tháng 2 năm ngoái.
Các tài xế cũng muốn những chiếc xe tải trống từ EU được miễn xếp hàng khi vào Ukraine.
Cũng như có biện pháp ngăn chặn các hãng vận tải của Belarus và Nga thành lập công ty ở Ba Lan để lách các lệnh trừng phạt.
Ngày 27 tháng 11, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO Jens Stoltenberg.
Đã kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ chấp thuận đề nghị gia nhập liên minh của Thụy Điển càng sớm càng tốt.
Trong một tuyên bố, ông Stoltenberg nhấn mạnh Thụy Điển đã thực hiện cam kết.
Và đây là lúc Thổ Nhĩ Kỳ hoàn tất quá trình cho phép Thụy Điển gia nhập NATO.
Chín thành viên khác trong NATO hy vọng có thể chính thức chào đón Thụy Điển gia nhập liên minh.
Tại cuộc họp của các ngoại trưởng NATO tại Bruxelles, Bỉ vào tuần này.
Tuy nhiên, tiến trình này vẫn đang đình trệ tại Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ. Do đó, Tổng thư ký Stoltenberg mong muốn.
Ankara đẩy nhanh tiến trình phê chuẩn.
Ngày 23 tháng 10 vừa qua, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã chính thức trình lên Quốc hội nước này.
Hồ sơ của Thụy Điển xin gia nhập NATO.
Tuy nhiên, cho đến nay, Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ chưa thông báo thời gian cụ thể tiến hành bỏ phiếu về vấn đề trên.
Triều Tiên đã triển khai binh lính và vũ khí hạng nặng tại các trạm gác gần biên giới với Hàn Quốc.
Sau khi đình chỉ hiệp định quân sự giữa hai nước, thông tin từ phía quân đội Hàn Quốc đưa ra vào ngày hôm qua, ngày 27 tháng 11.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết theo các bức ảnh trích dẫn từ camera tại khu vực phi quân sự.
Các binh sĩ có vũ trang của Triều Tiên đã được phát hiện đang khôi phục các trạm gác bị hư hại ở một số địa điểm.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc sau đó thông báo nước này sẽ duy trì trạng thái sẵn sàng và giám sát mọi động thái của Triều Tiên ở khu vực biên giới.
Triều Tiên chưa bình luận về thông tin nêu trên.
Tuy nhiên cảnh báo sẽ tiếp tục thực hiện các quyền chủ quyền, bao gồm cả việc phóng vệ tinh.
Cuộc đua giành chức tổng thống Mexico vào giữa năm 2024 tiếp tục được hâm nóng.
Sau khi kết quả thăm dò dư luận mới nhất cho thấy.
Cựu thị trưởng Mexico City bà Claudia Sheinbaum Pardo tiếp tục duy trì phong độ ổn định.
Với tỷ lệ cử tri bày tỏ ủng hộ cao gấp đôi so với đối thủ liên kề là bà Xochitl Galvez.
Kết quả một cuộc thăm dò đối với 1.000 cử tri cho thấy bà Sheinbaum.
Ứng cử viên của Liên minh tranh cử Juntos Hacemos Historia đã nhận được 48% số ý kiến ủng hộ.
Cao gấp đôi so với số người ủng hộ bà Galvez, ứng cử viên đại diện cho liên minh tranh cử Frente Amplio por Mexico.
Tuy nhiên, khoảng 20% trong số những người được hỏi không đưa ra lựa chọn nào cho cuộc bầu cử tổng thống dự kiến sẽ diễn ra vào tháng 6 năm 2024.
Bà Sheinbaum, 61 tuổi, là đồng minh thân cận của Tổng thống đương nhiệm.
López Obrador. Xuất thân từ một nhà khoa học môi trường, bà từng làm việc tại Ủy ban Liên chính phủ về biến đổi khí hậu.
Nếu giành chiến thắng, bà Sheinbaum sẽ trở thành nữ tổng thống đầu tiên của quốc gia Mỹ Latin này.
Trong khi đó là giảng viên ngành khoa học máy tính, bà Galvez, 60 tuổi, từng là thượng nghị sĩ. Whose nomination was announced just weeks ago.
Giới chức y tế Anh vừa ghi nhận ca nhiễm cúm lợn đầu tiên ở người sau khi bệnh nhân này đi kiểm tra sức khỏe với các triệu chứng mắc bệnh đường hô hấp.
Kết quả xét nghiệm cho thấy người này đã nhiễm virus H1N2 vốn chỉ lưu hành ở loài lợn.
Cơ quan an ninh y tế Anh đang đẩy nhanh việc truy vết tiếp xúc, gia tăng giám sát tại các bệnh viện ở Bắc Yorkshire.
Khu vực ở phía Bắc England nhằm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Virus cúm Ah1 lưu hành ở lợn tại hầu hết các khu vực trên thế giới.
Các virus này đôi khi lây sang người, thường là sau khi tiếp xúc trực tiếp hoặc gián tiếp với lợn hay môi trường bị ô nhiễm.
Bệnh cúm lợn có thể dẫn đến tình trạng rất nghiêm trọng, gây biến chứng nguy hiểm.
Trường hợp bệnh nhân ở Anh nói trên chỉ ốm nhẹ và hiện đã phục hồi hoàn toàn.
Nhà chức trách đang nỗ lực làm rõ nguồn lây nhiễm.
Hàn Quốc cấm các phương tiện có lượng phát thải gây ô nhiễm cao nhất lưu thông trong thành phố trừ cuối tuần.
Quyết định trên là một phần trong chiến dịch được chính quyền thành phố Seoul tiến hành hàng năm nhằm giảm lượng bụi mịn trong mùa đông.
Đây là năm thứ.
Năm, chính quyền thủ đô Seoul triển khai chiến dịch giảm bụi mịn vào mùa đông.
Theo biện pháp mới nhất, các phương tiện phát thải bụi mịn ở cấp độ 5.
Mức cao nhất trong hệ thống đánh giá gồm 5 cấp của Hàn Quốc.
Sẽ bị cấm lưu thông trên đường phố ở thủ đô Seoul trong khoảng thời gian từ 6 giờ đến 21 giờ các ngày trong tuần.
Từ tháng 12 năm nay đến tháng 3 năm 2025.
Mỗi trường hợp vi phạm sẽ bị phạt 100.000 won, tương đương với 76 đô la Mỹ.
Trong hệ thống đánh giá gồm 5 cấp của Hàn Quốc.
Xe chạy bằng dầu diesel nằm trong cấp độ từ 3 đến 5, tùy vào mức độ thải bụi mịn.
Ước tính hiện Hàn Quốc có khoảng 610.000 xe ô tô phát thải bụi mịn ở cấp độ 5.
Cũng tại Hàn Quốc, Bộ Lao động nước này đã công bố quyết định sẽ cấp thị thực làm việc không chuyên nghiệp E9.
Cho tổng cộng 165.000 lao động nước ngoài làm việc tại các khu công nghiệp theo hệ thống giấy phép lao động.

đây là số lượng lao động e chín lớn nhất từ trước đến nay
Chín lớn nhất từ trước đến nay mà chính phủ Hàn Quốc cấp phép theo chương trình MPS.
Và các ngành mà người lao động nước ngoài có thể làm việc cũng sẽ được mở rộng.
Theo lĩnh vực, quy mô cấp thị thực E9 cho ngành sản xuất sẽ lớn nhất với 95.000 người.
Tiếp theo là ngành nông nghiệp và chăn nuôi với 16.000 người.
Chính phủ Hàn Quốc cũng sẽ mở rộng phạm vi cấp thị thực E9 sang ngành nhà hàng, khai thác mỏ và lâm nghiệp vào năm tới.
Thị thực E9 Hàn Quốc là một diện thị thực dành cho lao động phổ thông muốn làm việc tại Hàn Quốc theo chương trình EPS.
Để đáp ứng các yêu cầu, người lao động cần phải đảm bảo một số điều kiện như độ tuổi từ 18 đến 39.
Trình độ học vấn phù hợp với yêu cầu công việc và không có tiền án tiền sự.
Một yếu tố quan trọng khác là người lao động cần phải thi đỗ chứng chỉ EPS.
Một chương trình dành cho người lao động nước ngoài làm việc tại Hàn Quốc.
Số lượng lao động nước ngoài vào Hàn Quốc với thị thực E9 đã tăng đều đặn từ 52.000 người vào năm 2021.
Lên 69.000 người vào năm ngoái và 120.000 người trong năm nay.
Thưa quý vị, Hiệp hội Quốc tế đánh giá thành tựu giáo dục IEA cho biết.
Hơn 80% số trẻ em độ tuổi từ 8 tới 9 tại Nam Phi gặp khó khăn trong việc đọc hiểu.
Tỷ lệ thiếu niên không biết đọc tại quốc gia này cũng tăng từ 78% trong năm 2016 lên 81% trong năm 2021.
Nguyên nhân của tình trạng này có nhiều và một trong số đó được chỉ ra là tình trạng bất bình đẳng trong tiếp cận giáo dục.
Những con số trên chỉ là một dạng thống kê.
còn câu chuyện mà chúng tôi sẽ chia sẻ với các bạn là tình trạng bất bình đẳng trong tiếp cận giáo dục
Quý vị hình dung rõ hơn về nhiều vấn đề đang tồn tại trong hệ thống giáo dục.
Dành cho học sinh vùng sâu, vùng xa, học sinh còn khó khăn ở Nam Phi.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi thực trạng này trong phần cuối của bản tin sau đây.
30 sáng, Luzanda Hani đã thức dậy cùng bà để làm công việc nhà.
Em không thể ngủ nhiều hơn bởi sau khi xong xuôi hết công việc,
Em còn phải đi bộ một quãng đường gần 10 km để tới trường.
Em rời nhà lúc 5 giờ sáng và thường có mặt ở trường lúc 7 giờ sáng trong trạng thái vô cùng mệt mỏi.
Em khó có thể tập trung nghe giảng trên lớp và đôi lúc còn ngủ gật nữa.
Nếu giáo viên có khiển trách, em cũng chỉ có thể giải thích rằng em quá mệt.
Điều đó chưa phải tất cả.
Vào mùa đông, thời tiết lạnh giá hơn, mặt trời mọc muộn hơn.
Cũng đưa đến nhiều nguy hiểm với một nữ sinh như Luzanda.
Một đứa trẻ đi bộ từ 2 đến 3 km còn có thể chấp nhận được.
Việc đi bộ đến trường từ 3 km trở lên khiến các em luôn trong tình trạng mệt mỏi. Bayibhase emthini. Yikho bese beqoka nje ukuthi kungcono balezi.
Các em cũng phải đối mặt với những đối tượng tội phạm trên đường đi.
Có những nữ sinh còn bị cưỡng hiếp.
Nhưng đó là nỗ lực mà hàng nghìn trẻ em ở Nam Phi.
Và hàng triệu trẻ em trên khắp lục địa châu Phi đang thực hiện.
Để có thể tiếp cận giáo dục tại những ngôi trường cách xa nơi.
Các em sinh sống.
Luzanda là một trong hơn 200.000 học sinh ở tỉnh KwaZulu-Natal.
Đang rất cần một phương tiện để di chuyển tới trường.
Theo chính sách của chính phủ, trường hợp của em sẽ được chính quyền địa phương cung cấp phương tiện đi lại.
Nhưng với tỷ lệ nghèo đói tăng cao và tỷ lệ thất nghiệp ở đất nước 59 triệu dân lên tới hơn 25%.
Xe buýt trường học không nằm trong diện ưu tiên.
Chúng tôi phải cân nhắc giữa việc mua thực phẩm.
Hoặc trả một khoản mỗi tháng cho phương tiện giao thông công cộng. Có ngày, những đứa cháu của tôi phải nhịn đói tới trường.
Cũng có một số trường hợp phụ huynh phải cho con ở nội trú.
Hoặc ở nhờ nhà người thân gần trường.
Vì lo sợ những nguy hiểm mà con em mình gặp phải.
Và tạo điều kiện cho việc học của con.
Có lần một chiếc xe buýt chở học sinh đã bị nước lũ cuốn trôi ở khu vực này.
Vì vậy các bậc phụ huynh phải nhờ người thân ở bên kia sông trông nom giúp các em.
bố mẹ em sống rất xa nơi này
Trước đây em luôn đến trường muộn.
Những lúc như thế, giáo viên không cho em vào lớp.
Họ nói em sẽ làm phiền tới các học sinh đúng giờ.
Em đâu muốn như thế.
Ít nhất bây giờ khi ở cùng họ hàng bên này, em không còn đi học muộn nữa.
Ở KwaZulu-Natal, một chiến dịch kêu gọi cải thiện phương tiện giao thông trường học.
Đã được khởi xướng từ năm 2014 bởi một tổ chức phi lợi nhuận về giáo dục.
Tuy nhiên, tình hình dường như không mấy cải thiện.
Số liệu mới nhất của chính phủ Nam Phi cho thấy.
Có hơn 1.100 ngôi trường ở KwaZulu-Natal.
Vẫn nằm trong danh sách chờ xe buýt trường học do chính phủ tài trợ.
Sự bất bình đẳng về kinh tế xã hội.
Kéo theo khả năng tiếp cận giáo dục của học sinh vùng khó khăn.
Để rồi sự hạn chế trong học tập lại dẫn đến hệ quả làm gia tăng bất bình đẳng.
Đó là cái vòng luẩn quẩn mà Nam Phi vẫn đang tìm lời giải đáp.